Mỗi lần mưa lớn là các em học sinh ở hai xã Minh Ngọc và Thượng Tân, huyện Bắc Mê.
Phải vượt dòng nước lũ để tới trường, mặc dù chính quyền địa phương đã làm những cây cầu tạm.
Nhưng khi nước lên thì cầu tạm đã bị cuốn trôi.
Người dân và học sinh lại tiếp tục qua sông bằng thuyền với những nguy hiểm rình rập hàng ngày.
Phải sử dụng chung thuyền nhỏ rồi dùng dây kéo dài nối liền hai bên bờ sông là cách làm của người dân.
Thôn Nà Sài, xã Minh Ngọc, huyện Bắc Mê để đưa học sinh đến trường trong mùa mưa lũ.
Mỗi ngày hai lần lênh đênh giữa dòng nước dữ, không có áo phao bảo hộ, tiềm ẩn nguy cơ xảy ra tai nạn là rất cao.
Tuy nhiên đây là tuyến đường duy nhất nên không còn cách nào khác, người dân đành phải cho con em mình vượt sông đến trường.
Cháu đi qua dòng nước lũ này rất là sợ và rất là lo mình rơi nước ạ.
Cháu rất mong muốn là được.
Có một cây cầu để đi qua đi lại dễ hơn ạ.
Bây giờ dân trong cái xã Minh Ngọc này đi lại rất vất vả nhá, vì con đường này nếu từ phá cái cầu này ra là bà con đi lại rất vất vả luôn.
Đấy, những mùa mưa này có hôm ngập cái bãi này, ngập hết cái khu này, dân đi lại rất vất vả.
Khu vực đập tràn thôn Nà Sài là con đường duy nhất để hơn 400 hộ dân ở xã Thượng Tân ra trung tâm huyện.
Cũng là con đường duy nhất để hơn 200 học sinh đến trường.
Trước khi khởi công dự án xây dựng đập tràn Nà Sài, đơn vị thi công đã dựng cầu tạm cho nhân dân đi lại, nhưng cứ nước lên là cầu lại bị nước cuốn trôi.
Cái cầu này là làm là chị không làm, không thi công làm cho dân.
Cho nên nó mới mãi đến bây giờ phát sinh cho dân hiện tại.
Đến mùa lũ này thì coi như mỗi mùa nước lũ là dân không có đường qua.
Thế chứ còn mất hẳn bao nhiêu tiền để mà đi cái thuyền này.
Hiện tại, người dân phải đi đò với giá 100.000 đồng mỗi lần cả người và phương tiện.
Chưa kể đối mặt với dòng nước dữ không biết điều gì sẽ xảy ra.
Rất mong các cấp chính quyền sớm khắc phục hậu quả thiên tai, hoàn thành cây cầu mới cho người dân yên tâm đi lại.